Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ cho biết, lễ vinh danh đón bằng công nhận hát xoan Phú Thọ là di sản văn hóa phi vật thể, đại diện của nhân loại sẽ được tổ chức vào ngày 3 tháng 2 năm 2018 tại Miếu Lãi Lèn, thành phố Việt Trì.
Việc UNESCO công nhận hát xoan Phú Thọ là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại là sự ghi nhận của cộng đồng quốc tế đối với những nỗ lực của tỉnh Phú Thọ cùng cộng đồng quyết tâm thực hiện cam kết bảo vệ di sản trong suốt 6 năm qua.
Năm 2018, tỉnh Phú Thọ sẽ triển khai các nhiệm vụ trọng tâm về bảo tồn, phát huy giá trị di sản hát xoan Phú Thọ.